Để tri ân cán bộ và nhân dân có công nuôi giấu cán bộ thành đoàn trong hai cuộc kháng chiến.
Thành đoàn và câu lạc bộ truyền thống Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức các đoàn đi thăm.
Và tặng quà Tết Đinh Dậu 2017 cho các hộ gia đình chính sách và hộ gia đình nghèo.
Tại các vùng căn cứ cách mạng.
Đoàn đã đến thăm gia đình cố Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh, thăm đồng chí Lê Thanh Hải.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, gia đình đồng chí Phan Trung Kiên.
Gia đình cố Chủ tịch nước Võ Chí Công và gia đình cố giáo sư Nguyễn Thiện Thành.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ chúc Tết các đồng chí lão thành cách mạng.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước cùng gia đình, mong các đồng chí tiếp tục đóng góp trí tuệ của mình.
Thiết thực vào việc xây dựng và phát triển đất nước.
Buổi sáng cùng ngày, Đại tướng Đỗ Bá Tỵ cùng đoàn công tác đã tham dự kỷ niệm 57 năm ngày Bến Tre đồng khởi.
Tại tỉnh Bến Tre.